Bên lề hội nghị thượng đỉnh G20, ngày 28 tháng 6 tại Osaka, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp và trao đổi song phương với Chủ tịch Trung Quốc.
Các tổng thống Hoa Kỳ, Chile, các thủ tướng Ấn Độ, Canada, Chủ tịch Ủy ban châu Âu, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO để trao đổi về các biện pháp tăng cường và đưa vào chiều sâu quan hệ với các đối tác.
Tại các cuộc gặp lãnh đạo, các nước chúc mừng Việt Nam trở thành Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và mong muốn tăng cường phối hợp với Việt Nam tại tổ chức chính trị an ninh quan trọng hàng đầu này.
Lãnh đạo các nước cũng bày tỏ ủng hộ Việt Nam trong vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 và mong thúc đẩy quan hệ với ASEAN, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không ở khu vực.
Thủ tướng Canada nhất trí chia sẻ các đề xuất của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhằm mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là phối hợp trong triển khai và tận dụng hiệu quả Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương CPTPP để tăng cường quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước.
Hai bên cũng nhất trí mở rộng hợp tác phát triển sang các lĩnh vực mới như tài chính, công nghệ cao, nông nghiệp, năng lượng tái chế.
Thủ tướng Canada khẳng định sẽ quan tâm thúc đẩy các biện pháp để tăng cường hơn nữa hợp tác giáo dục, tạo điều kiện cho sinh viên Việt Nam sang học tập nhiều hơn ở Canada.
Tổng thống Chile bày tỏ mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ với Việt Nam, không chỉ trong khuôn khổ song phương đang phát triển tốt đẹp hiện nay, mà còn trên các khuôn khổ đa phương, nhất là tăng cường hợp tác của Việt Nam với Liên minh Thái Bình Dương PA và hợp tác Chile ASEAN.
chủ tịch ủy ban châu âu nhấn mạnh ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn mười chín sẽ đi vào lịch sử của quan hệ
Năm 2019 sẽ đi vào lịch sử của quan hệ Việt Nam EU khi hai bên ký Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA, đánh giá cao những kết quả và nỗ lực thực thi của Việt Nam trong hội nhập quốc tế và hợp tác hiệu quả với EU.
Mong muốn hai bên tiếp tục nỗ lực thúc đẩy để Nghị viện châu Âu thông qua các hiệp định quan trọng này trong năm nay, sớm mang lại lợi ích cho người dân và doanh nghiệp hai bên.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới khẳng định cam kết tăng cường hợp tác với Việt Nam và đánh giá cao những nỗ lực và thành quả của Việt Nam trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Mong Việt Nam chia sẻ những kinh nghiệm tại hội nghị cấp cao về chăm sóc y tế toàn dân sẽ diễn ra tại New York tháng 9 năm nay.
Tại cuộc gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, hai nhà lãnh đạo khẳng định cam kết thúc đẩy các thỏa thuận mà lãnh đạo hai nước đã đạt được trong những cuộc gặp trước đây.
Và nhất trí thúc đẩy các chuyến thăm cấp cao giữa hai nước.
Tiếp tục tăng cường đưa vào chiều sâu.
Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có trao đổi cởi mở và xây dựng về những trọng tâm hợp tác giữa hai nước.
Trong đó có lĩnh vực thương mại, năng lượng.
Tổng thống Donald Trump khẳng định ủng hộ hợp tác chiến lược về năng lượng và đề nghị hai nước xây dựng quan hệ thương mại cân bằng, cùng có lợi.
Khẳng định tình cảm tốt đẹp đối với nhân dân Việt Nam và luôn ủng hộ phát triển mạnh mẽ quan hệ hợp tác song phương.
Còn trong cuộc gặp với Thủ tướng Ấn Độ, hai nhà lãnh đạo nhất trí cần tăng cường, phát huy hiệu quả, đưa vào chiều sâu quan hệ giữa hai nước.
Về kinh tế, thương mại, năng lượng, an ninh quốc phòng, giáo dục đào tạo, giao lưu văn hóa, du lịch và tăng cường kết nối hàng không giữa hai nước.